Chiều 4 tháng 8, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi đã đi kiểm tra công tác ứng phó với bão số 3 và đảm bảo an toàn hồ chứa tại tỉnh Bắc Giang.
Kiểm tra về công tác ứng phó với bão số 3 và bảo đảm an toàn hồ chứa trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Ông Nguyễn Văn Tỉnh, Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi, đánh giá cao công tác chủ động ứng phó với bão số 3 của tỉnh Bắc Giang.
Toàn tỉnh hiện có 13 trên 42 hồ do hệ thống công ty thủy lợi quản lý đang bị xuống cấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, có 10 trên 42 hồ chứa đạt 100% dung tích thiết kế, 7 hồ bắt đầu tràn.
Các phương án bảo đảm an toàn hồ chứa đã được tỉnh, cơ quan chuyên môn quan tâm thực hiện.
Đối với các hồ xuống cấp đã được phê duyệt nâng cấp sửa chữa từ nguồn vốn Ngân hàng Thế giới.
Tỉnh sớm quan tâm hoàn tất thủ tục khởi công sớm công trình để nâng cao khả năng chống lũ, bão cho các hồ.
Về phía Tổng cục Thủy lợi sẽ quan tâm hỗ trợ thủ tục, bố trí giải ngân vốn để đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình.